liên quan đến vụ một thi thể bị vùi ở ven suối khe tàu xã nậm tha huyện văn bản tỉnh lào cai
được người dân phát hiện vào sáng ngày hai tết
Cho kết quả dương tính với virus nCoV. Tiếp tục với những thông tin khác liên quan đến vụ một thi thể bị vùi ở ven suối Khe Tàu, xã Nậm Tha, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, được người dân phát hiện vào sáng ngày mùng 2 Tết. Chỉ sau một ngày điều tra phá án, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an tp Hà Nội.
Vào ngày hôm qua, tức ngày mùng 3 Tết, đã bắt giữ được đối tượng Triệu Nguyên Châu.
Có tên gọi khác là Triệu Tòn Kiều, sinh năm 1997.
Trú tại xã Nậm Tha, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 26 tháng 1, nhận được thông tin về một thi thể bị vùi lấp.
Tại ven bờ suối thuộc thôn Khe Tàu, xã Nậm Tha.
Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với công an huyện Văn Bàn đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Nạn nhân được xác định là Trần Khánh Linh sinh năm 1996, trú tại thôn Vàng Màu, xã Nậm Tha.
Quá trình giả soát xác minh, cơ quan điều tra đã xác định đối tượng gây án là Triệu Nguyên Châu.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ cho đến 20 h 30 phút ngày hôm qua.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với phòng 6 Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Công an tp Hà Nội đã bắt giữ đối tượng Châu khi đang lẩn trốn tại phường Đội Cấn, quận Ba Đình, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, Châu khai nhận sau khi uống rượu có chở chị Linh đến khu vực suối Nậm Tha để nói chuyện.
Sau đó Châu đòi quan hệ tình dục nhưng chị Linh không đồng ý.
Sợ bị bại lộ, đối tượng đã giết nạn nhân rồi bỏ trốn.
Tại Thừa Thiên Huế, Công an huyện Phong Điền cho biết.
Vừa bắt giữ được hai đối tượng, thu giữ một số lượng lớn ma túy và một khẩu súng tự chế.
Trước đó, công an huyện Phong Điền bắt giữ Lê Văn Anh Tuấn, trú tại thôn Vân Quật Đông.
Thị xã Hương Trà đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và Lê Trí Bảo, chú tại huyện Phong Điền.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ trên 15 gram methamphetamine.
Một khẩu súng rulo tự chế và một số vật chứng khác.
Hiện công an huyện Phong Điền đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ các đối tượng có liên quan.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông, sau 6 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Cả nước đã xảy ra 174 vụ tai nạn giao thông, làm chết 122 người, bị thương 150 người.
So sánh với cùng kỳ của Tết Nguyên đán 2019, tai nạn giao thông đã giảm 14 vụ.
Tăng 9 người chết, giảm 32 người bị thương.
Chỉ tính riêng trong ngày 28 tháng 1, tức là ngày hôm nay mùng 4 Tết.
Toàn quốc đã xảy ra 36 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 20 người, bị thương 42 người.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
Tai nạn giao thông liên quan tới nồng độ cồn đã giảm sâu so với các năm trước đây.
Riêng ngày mùng 4 Tết hôm nay đã giảm 23.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra xử lý 2.160 trường hợp vi phạm giao thông đường bộ.
Phạt 1,6 tỷ đồng, tạm giữ 25 xe ô tô, 318 xe mô tô.
Tước 301 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó 52 địa phương báo cáo xử lý 867 trường hợp có nồng độ cồn.
thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc hai mươi h của truyền hình công an nhân dân